Trong những nhiệm vụ cơ bản để đạt mục tiêu văn hóa là nền tảng tinh thần vững chắc của xã hội, là sức mạnh nội sinh bảo đảm cho sự phát triển bền vững đất nước.
Năm 2007, UNESCO đã đưa ra khái niệm công nghiệp văn hóa là các ngành sản xuất ra những sản phẩm vật thể và phi vật thể về nghệ thuật và sáng tạo.
Có tiềm năng thúc đẩy việc tạo ra của cải và thu nhập thông qua việc khai thác những giá trị văn hóa và sản xuất những sản phẩm và dịch vụ dựa vào tri thức.
Chính phủ ban hành chiến lược phát triển các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Xác định 12 ngành công nghiệp văn hóa gồm quảng cáo, kiến trúc, phần mềm và các trò chơi giải trí, thủ công mỹ nghệ, thiết kế, điện ảnh, xuất bản, thời trang, nghệ thuật biểu diễn, mỹ thuật nhiếp ảnh và triển lãm.
Truyền hình và phát thanh, du lịch văn hóa.
Mỗi ngành đều có thế mạnh riêng để có thể chung tay đưa ngành công nghiệp này đạt mục tiêu đóng góp 7% GDP và tạo thêm nhiều việc làm vào năm 2000.
30. 12 ngành công nghiệp văn hóa này thì nó thuộc về đấy chính là cái trách nhiệm quản lý cũng như là khai thác, phát huy của rất là nhiều bộ ngành khác nhau.
Trong đó có vai trò chủ chốt của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Và các cái cơ quan ban ngành khác.
Như là Bộ Tài chính hoặc là Bộ Kế hoạch Đầu tư, v.v.
Thì là nó cần một cái sự đấy chính là sự phối hợp kết hợp của các bộ ngành.
Trong việc đấy chính là khai thác, phát huy và chúng ta thực thi những chính sách để hỗ trợ cho ngành công nghiệp văn hóa này nó phát triển.
Nhiều nhà nghiên cứu cho rằng dù đi sau về xây dựng, phát triển công nghiệp văn hóa.
Nhưng Việt Nam vẫn có thể trở thành một trung tâm công nghiệp văn hóa lớn trong khu vực.
Bởi những tiềm năng và cơ hội mà Việt Nam đang nắm giữ và chưa khai thác hết.
Trên thực tế của chúng ta, tiềm năng văn hóa của chúng ta là vô cùng nhiều, đa dạng và phong phú.
Hệ thống di sản của chúng ta được UNESCO ghi danh rất là nhiều, cả vật thể và phi vật thể.
Ngoài ra thì di sản văn hóa hay là văn hóa của các dân tộc của chúng ta cũng được biết đến rộng rãi.
Khi mà khách du lịch chẳng hạn, họ đến Việt Nam họ đánh giá rất là cao.
Cái sự đa dạng trong 54 dân tộc anh em của chúng ta.
Sự khác biệt văn hóa các vùng miền đã tạo ra cái sự hấp dẫn của văn hóa Việt Nam.
Thì vấn đề của chúng ta là làm thế nào để chúng ta khai thác được cái vốn văn hóa này.
Chúng ta thì có nhiều nguồn lực văn hóa và các nguồn lực văn hóa, các tiềm năng văn hóa này.
Có thể tham gia được thị trường để đem lại được những giá trị về kinh tế.
Theo tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019 thì cái lực lượng mà lao động của chúng ta là.
Đang ở cái độ tuổi lao động là chiếm số lượng rất lớn.
Và đây là một cái lực lượng rất là hùng hậu.
Trong quá trình sáng tạo văn hóa, nhân dân chính là người sáng tạo ra văn hóa.
Và cái lực lượng lao động trẻ chính là cái lực lượng mà tham gia vào quá trình sáng tạo này nhiều nhất.
Và đồng thời cái lực lượng này thì cũng chính là cái lực lượng tiêu thụ các sản phẩm văn hóa.
Tức là chúng ta có một thị trường văn hóa rất là dồi dào.
Trong chiến lược phát triển các ngành công nghiệp văn hóa của Việt Nam.
Du lịch được coi là một trong những thế mạnh và tiềm năng lớn.
Trước đại dịch Covid-19, theo thống kê của Tổng cục Du lịch.
Năm 2019, Việt Nam đã đạt kỳ tích, thu hút 85 triệu lượt khách nội địa.
Trên 18 triệu lượt khách quốc tế, cao nhất từ trước đến nay.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt hơn 720.000 tỷ đồng.
Trong lĩnh vực điện ảnh, năm 2019, thị trường phát hành phim thương mại.
Có số lượng phòng chiếu là 1.050 phòng.
Ước tính doanh thu chiếu phim thương mại đạt hơn 4.000 tỷ đồng.
Có những cái bộ phim độc lập mang tính nghệ thuật.
Nhưng có những cái bộ phim.
Nó là bộ phim nó được ra đời như là một cái sản phẩm của một cái công nghiệp văn hóa.
Và ở đấy thì các cái khâu ví dụ như là sản xuất này, rồi quảng bá này.
Rồi là sự kết nối giữa những cái đối tác trong nước và quốc tế.
Thì với một cái cách làm theo cái hướng công nghiệp văn hóa như vậy.
Thì chúng ta hoàn toàn có một cái khả năng để mà chúng ta có thể hướng tới.
Những cái thành công lớn hơn và cái khả năng kết nối của chúng ta cao hơn.
Cũng như là cái việc là điện ảnh sẽ trở thành một cái ngành.
Mà đóng góp cho cái doanh thu trong lĩnh vực công nghiệp văn hóa cao hơn.
Theo thống kê của Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Ở lĩnh vực này năm 2000.
Kinh phí thu được từ các buổi biểu diễn của các đơn vị nghệ thuật trung ương.
Ước đạt 72,3 tỷ đồng.
Doanh thu từ những ngành công nghiệp văn hóa kể trên.
Chứng tỏ rằng các lĩnh vực văn hóa.
Hầu hết đều mang lại lợi nhuận cho quốc gia, cho nhân dân.
Nếu biết đầu tư phát triển.
Việt Nam có thể trở thành quốc gia có ngành công nghiệp văn hóa mang tầm khu vực.
Về cơ bản, Việt Nam đã bước đầu hình thành thị trường văn hóa.
Và các kết cấu hạ tầng có khả năng thúc đẩy 12 ngành công nghiệp văn hóa phát triển.
Nhưng nhìn chung, hiệu quả kinh tế của ngành này.
Vẫn chiếm tỷ trọng thấp trong nền kinh tế quốc dân.
Do chưa được xác lập vị trí trụ cột.
Chúng ta vẫn chưa quên là văn hóa là những sản phẩm.
Có thể lưu thông được ở trong thị trường.
Mà chúng ta thường hay nghĩ là văn hóa là những cái gì trừu tượng.
Những cái gì thuộc đấy chính là tinh hoa, tinh túy.
Là những gì thuộc cái tầng lớp của sáng tạo của bác học.
Thế nhưng mà ở trên thế giới hoặc là ở trong cái xu thế phát triển hiện nay.
Thì người ta coi là công nghiệp văn hóa ở đây.
Thì có những sản phẩm của văn hóa có thể được lưu thông trên thị trường.
Mà chúng ta có thể là khai thác những cái giá trị của văn hóa.
Để mà có thể thu được đấy chính là những cái lợi ích lợi nhuận kinh tế.
Từ những cái sản phẩm văn hóa này.
Sự phát triển các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam.
Đang phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Như nhận thức của các cấp.
Các ngành về vị trí vai trò của công nghiệp văn hóa.
Đối với phát triển kinh tế xã hội chưa đầy đủ.
Chưa có các cơ chế thích hợp.
Thiếu hụt các kỹ năng quản trị doanh nghiệp.
Cùng với sự bất cập về giáo dục sáng tạo.
Thiếu kết nối mạng lưới và thiếu các không gian sáng tạo.
Để phát triển công nghiệp văn hóa nó cần phải có những cái thiết chế.
Có những thiết chế văn hóa.
Có những không gian văn hóa, đặc biệt đấy chính là những không gian sáng tạo.
Cái mạng lưới không gian sáng tạo này.
Nó chính là một cái cơ sở, một cái thiết chế văn hóa rất quan trọng.
Để mà văn nghệ sĩ, để tầng lớp trí thức cũng như là người dân.
Là có cơ hội đến đấy để thỏa sức sáng tạo.
Hai nữa, chính cái không gian này là không gian để trưng bày.
Những sản phẩm văn hóa, những sản phẩm của công nghiệp văn hóa.
Để người dân đến đấy là thưởng thức.
Không gian sáng tạo được hiểu là một địa điểm.
Mang những con người sáng tạo đến với nhau.
Đó là nơi tụ họp, chia sẻ không gian.
Và hỗ trợ các hoạt động kết nối, phát triển kinh doanh.
Và thu hút cộng đồng trong lĩnh vực sáng tạo, văn hóa và công nghệ.
Không gian sáng tạo có vai trò giao thoa giữa văn hóa và kinh tế.
Hỗ trợ phát triển kinh doanh cũng như thu hút sức sáng tạo từ cộng đồng.
Không gian sáng tạo như là những cái viên gạch cấu thành.
Nên ngành công nghiệp văn hóa của Việt Nam.
Các không gian này mang lại khá là nhiều công việc.
Mang lại những định hướng nghề nghiệp.
Đối với những các bạn trẻ đang theo học.
Và tôi nghĩ là các không gian sáng tạo.
Hiện nay nó giống như là các cái trung tâm ươm mầm.
Ươm mầm cho ngành công nghiệp sáng tạo.
Và đồng thời nó cũng là những trung tâm.
Mà phát triển một cái thế hệ mới.
Những cái khán giả.
Đồng thời là những người tiêu thụ.
Cho những sản phẩm của ngành công nghiệp sáng tạo mai sau.
Hiện tại, mức chi cho hoạt động văn hóa.
Chỉ chiếm 1,8% tổng chi ngân sách nhà nước.
Đây được xem là mức thấp.
Vì nhà nước còn đang ưu tiên.
Đầu tư phát triển nhiều lĩnh vực khác.
Tuy nhiên, đầu tư cho văn hóa.
Không nhất thiết nói nôm na là đổ tiền vào.
Mà phải chuyển sang các hình thức hỗ trợ khác.
Chúng ta cần phải huy động.
Một cái nguồn lực rất quan trọng nữa.
Mang tính chất hỗ trợ.
Đấy chính là sự tham gia của các doanh nghiệp.
Của các tập đoàn, của các công ty.
Trong việc đấy chính là nắm bắt ý tưởng sáng tạo.
Của tầng lớp văn nghệ sĩ.
Của tầng lớp của những người sáng tạo văn hóa.
Để rồi họ biến những ý tưởng đấy.
Trở thành những sản phẩm.
Và những sản phẩm này thì họ sẽ phải.
Nghiên cứu và đánh giá các thị trường.
Trong và ngoài nước để làm sao cung ứng.
Các cái sản phẩm này đến được.
Với lại tay công chúng, cho nên chúng ta cũng phải.
Xây dựng một số các cơ chế chính sách.
Như là ưu đãi về thuế.
Về mặt bằng.
Về các chính sách khác đối với lại các nhà đầu tư.
Các doanh nghiệp để họ có thể.
Đầu tư một cách mạnh mẽ hơn, có hiệu quả hơn.
Về ngành công nghiệp văn hóa.
Phát triển công nghiệp văn hóa ở Việt Nam.
Cần phải xem là một nhiệm vụ.
Mục tiêu lâu dài, đòi hỏi sự kiên trì.
Và quyết tâm cao trong một lĩnh vực.
Quan trọng đóng góp cho sự phát triển.
Của đất nước, thực hiện đúng như.
Nội dung trong dự thảo các văn kiện.
Trình Đại hội 13 của Đảng đã đề cập.
Khẩn trương triển khai có trọng tâm.
Trọng điểm ngành công nghiệp văn hóa.
và dịch vụ văn hóa trên cơ sở.
Xác định và phát huy sức mạnh mềm.
Của văn hóa Việt Nam, vận dụng.
Có hiệu quả các giá trị và thành tựu.
Mới của văn hóa, khoa học, kỹ thuật.
Công nghệ của thế giới. Đây sẽ là.
Giải pháp căn cốt cho sự phát triển.
Các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam.
Trong tương lai.